Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 6, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hải Dương lần thứ 23, nhiệm kỳ 2020-2025 đã được tổ chức và thành công tốt đẹp.
Đây là đại hội điểm cấp trên cơ sở đầu tiên của tỉnh Hải Dương tiến hành bầu bí thư trực tiếp tại đại hội.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Dương khóa 23 gồm 41 đồng chí.
Đồng chí Lê Đình Long, Bí thư Thành ủy Hải Dương nhiệm kỳ 2015-2020, tái đắc cử chức danh Bí thư Thành ủy Hải Dương khóa 23 với số phiếu tập trung cao đạt 98,7.
Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hải Dương nhiệm kỳ 2020-2025 đã bầu ra Ban Thường vụ Thành ủy khóa 23 gồm 12 đồng chí, hai phó bí thư Thành ủy, bầu Ủy ban Kiểm tra Thành ủy và chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Đại hội cũng đã bầu một lần đủ 37 đại biểu chính thức.
Đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17 và hai đại biểu dự khuyết. Đây là lần đầu tiên Đảng bộ thành phố Hải Dương tổ chức bầu bí thư trực tiếp tại đại hội.
Kết quả bầu cử đã thể hiện sự đoàn kết, thống nhất, dân chủ trong quá trình chuẩn bị nhân sự và tổ chức đại hội.